Trong chuyến công tác tại các tỉnh đồng bằng sông Cửu Long, chiều ngày 31 tháng 1.
Phó Chủ tịch Quốc hội Uông Chu Lưu cùng đoàn công tác đã có buổi làm việc với lãnh đạo tỉnh Sóc Trăng.
Tại buổi làm việc, Phó Chủ tịch Quốc hội đánh giá cao những thành tựu phát triển kinh tế xã hội của tỉnh Sóc Trăng trong năm qua.
Đặc biệt là sự quan tâm của toàn xã hội trong việc chăm lo gia đình chính sách, đồng bào các dân tộc thiểu số.
Người nghèo Sóc Trăng đón Tết cổ truyền với tinh thần nhà nhà có Tết.
Phó Chủ tịch Quốc hội cũng lưu ý tỉnh Sóc Trăng khẩn trương chủ động phòng chống mặn xâm nhập.
Tăng cường phát triển thủy sản thế mạnh, hoạt động của đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh hiệu quả hơn.
Thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Phó Chủ tịch Quốc hội đã tặng quà và chúc Tết lãnh đạo tỉnh Sóc Trăng.